Đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, người dân được nghỉ khá dài.
Chính vì thế, nhiều gia đình đã lựa chọn những chuyến du lịch để nghỉ ngơi và giải trí trong đợt nghỉ lễ này.
Dự tính lượng khách du lịch tới tham quan huyện đảo Lý Sơn trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đạt mốc trên 12.000 lượt.
Trong đó, số lượng khách đặt vé tàu qua mạng là trên 10.000 lượt khách.
Để phục vụ tốt cho du khách, Ban quản lý cảng Sa Kỳ huy động 8 tàu cao tốc siêu tốc chạy liên tục từ Sa Kỳ đến Lý Sơn và ngược lại.
Mỗi ngày có khoảng 20 chuyến tàu cao tốc siêu tốc xuất bến từ cảng Sa Kỳ đưa du khách ra đảo Lý Sơn.
Huyện Lý Sơn đã kiểm tra yêu cầu các cơ sở kinh doanh phải niêm yết giá dịch vụ, không nâng giá tận thu khách du lịch.
Ngoài ra, huyện cũng vận động người dân tham gia du lịch cộng đồng trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
huyện lý sơn đã kiểm tra yêu cầu các cơ sở kinh doanh phải niêm yết giá dịch vụ không nâng giá tận thu khách
Chính quyền huyện đảo cũng tăng cường các biện pháp kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm, vệ sinh môi trường.
Huyện cũng lập đoàn kiểm tra thường xuyên trên địa bàn huyện và sẽ xử lý nghiêm các cá nhân, hộ kinh doanh cố tình vi phạm.
Chuẩn bị thật tốt các điều kiện để du khách có những ngày tham quan vui chơi ý nghĩa với đất đảo Lý Sơn.